Xin kính chào quý vị và các bạn. Không khí lạnh mạnh tràn về đã gây ra đợt rét đậm rét hại đầu tiên trong mùa đông năm nay tại khu vực phía Bắc.
Dự báo trong thời gian tới, không khí lạnh suy yếu chậm nên tại các tỉnh Đông Bắc Bộ trời ít mưa, nhiệt độ có xu hướng nhích nhẹ dần, song vẫn ở mức rét.
Quý vị cần lưu ý trang phục ấm áp để đảm bảo sức khỏe.
Tương tự tại các tỉnh Tây Bắc Bộ, rét đậm còn kéo dài đến hết ngày mai, sau đó nhiệt độ tăng dần từng ngày.
Trưa chiều có nắng trở lại và nhiệt độ cao nhất ngày 30 tháng 12 có thể đạt ngưỡng 20 hai mươi một độ.
Riêng vùng núi cao nhiệt độ vẫn ở mức thấp. Người dân chú ý có các biện pháp phòng chống rét trong sản xuất nông nghiệp.
Đối với các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trời nhiều mây và có mưa rải rác, tập trung ở khu vực phía Nam.
Nhiệt độ duy trì mức thấp tại đây, đặc biệt là các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh trời rét sâu cả ngày và đêm.
Còn các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trời có mưa rải rác từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa.
Tuy nhiên lượng mưa không lớn như 2 ngày qua. Do tác động của mưa và không khí lạnh nên nhiệt độ duy trì ở mức thấp, cao nhất ngày không vượt quá 30 độ.
Trời lạnh ở các tỉnh phía bắc khu vực.
Với các tỉnh vùng cao Tây Nguyên, thời tiết chưa có nhiều thay đổi trong 2 ngày tới.
Trưa chiều trời có nắng với nhiệt độ cao nhất sẽ đạt mức 28 hai 29 độ. Đến đêm và sáng trời rét khi nhiệt độ dưới 20 độ.
Quý vị cần lưu ý trang phục ấm áp khi đến đây trong những ngày này.
Sau đó từ ngày 30 tháng 12, mưa có khả năng xuất hiện rải rác, tập trung ở phía nam Tây Nguyên.
Điểm dừng chân cuối cùng là các tỉnh thành miền Nam nước ta.
Trong ngày 28 và 29 tháng 12, thời tiết chưa có nhiều biến động, ít mưa, ngày nắng, với nhiệt độ cao nhất ở trong khoảng 29 đến 32 độ.
Đến khoảng chiều và đêm ngày 29 sang đến ngày 30 tháng 12, khả năng khu vực này có xuất hiện mưa rào và rông ở diện giải rác, nhiệt độ giảm nhẹ.